Thành ủy Tp Hcm đã tổ chức hội thảo khoa học 50 năm Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Tp Hcm.
Thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Phát biểu khai mạc và đề dẫn hội thảo, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đã nhấn mạnh.
Di chúc của Bác đã được Đảng, Nhà nước, nhân dân cả nước, đặc biệt Thành phố Hồ Chí Minh đã vận dụng sáng tạo.
Trong thời gian qua, những nội dung đặt ra đến hôm nay đã làm được và chưa thực sự đạt kết quả như mong muốn.
Thực hiện di chúc thiêng liêng của Bác, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố đã giành được nhiều thành tích.
To lớn trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc cũng như trong xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Cùng với cả nước và vì cả nước.
Qua thực hiện 50 năm di chúc của Bác bằng nhiều phong trào rất là cụ.
Thể thiết thực, nó làm sâu sắc hơn cái quan điểm chỉ đạo của Bác được thể hiện ở trong di chúc.
Đó là đảng phải gần dân, phải sát dân, các đoàn thể phải gần dân, phải sát dân.
Phải lấy lợi ích của người dân và chăm lo cho lợi ích của người dân.
đảng bộ và nhân dân tp hcm đã thực hiện cái di trúc của bắc hồ đó là có thể nói rằng
Minh đã thực hiện cái di chúc của Bác Hồ đó là có thể nói rằng.
Hết sức là thắng lợi, hết sức là thành công và đã đóng góp cho cả nước.
Đóng góp cho kinh tế xã hội những cái bài học quý giá.
Đảng bộ thành phố tiếp tục đẩy mạnh việc học tập, thấm nhuần hơn di chúc của Bác.
Để mỗi cán bộ, công chức, viên chức luôn tu dưỡng, rèn luyện trong cuộc sống.
Và nỗ lực thực hiện nhiệm vụ được giao, kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng.
lãng phí tự nhiên tự nhiên tự nhiên tự nhiên tự nhiên tự nhiên
Cực.